hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra tội phạm về kinh tế, ma túy công an huyện Hà Trung đã phối hợp với công an xã Yên Dương phát hiện một số đối tượng có biểu hiện tổ.
Sử dụng ma túy tại đám cưới của Phùng Văn Trung, thế nên đã triệu tập lên công an xã làm việc và test nhanh ma túy. Qua kiểm tra nước tiểu trong cơ thể của Phùng Văn Trung, Đặng Trọng Minh, kết quả đều dương tính với ma túy. Đấu tranh mở rộng vụ án, Công an huyện Hà Trung đã bắt giữ Phùng Văn Nam và Mai Hoàng Ba là hai đối tượng đã đi mua ma túy về để Trung và bạn bè tổ chức sử dụng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Bắt giữ ông trùm đường dây cho vay nặng lãi gần 4.000 tỷ đồng.
Hôm qua ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Minh Hải, sinh năm 1990.
Trần Đình Triển, sinh năm 1974, cùng chú tp hcm.
Nguyễn Thị Thúy Diễm, sinh năm 1982, chú Đồng Nai.
Đỗ Thị Minh Hiếu, sinh năm 1993, chú Lâm Đồng.
Verevkai Vladimir quốc tịch Nga, sinh năm 1990, trú thành phố Thủ Đức, để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan điều tra xác định công ty TM24G và công ty ATM Online hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thông qua trang web cho vay tiêu dùng trực tuyến trái pháp luật.
Hai công ty trên đều hoạt động dưới sự điều hành của Đỗ Minh Hải.
Để quản lý và điều hành, Đỗ Minh Hải thuê Trần Đình Triển làm giám đốc, đại diện pháp luật công ty TM24G.
Verevkin Vladimir làm giám đốc vùng tại Việt Nam.
Nguyễn Thị Thúy Diễm làm giám đốc khối vận hành.
Đỗ Thị Minh Hiếu làm trưởng nhóm tư vấn thẩm định vay.
Nhóm này hoạt động núp bóng doanh nghiệp tư vấn tài chính.
Dịch vụ cầm đồ, sử dụng công nghệ cao để thực hiện hoạt động cho vay trực tuyến.
Lưu trữ hồ sơ khách hàng trên mạng internet, không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Ngoài ra, nhóm này còn lập các hợp đồng cho vay, tư vấn, cầm cố tài sản không có thật.
Nhằm chia nhỏ lãi suất thành lãi suất cơ bản nhỏ hơn 20% một năm.
Phí dịch vụ tư vấn, phí nền tảng, phí cầm cố tài sản hơn 80% một năm.
Bằng những thủ đoạn trên, nhóm này đã giải ngân gần 4 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu về hơn 4.600 tỷ đồng với 738.933 lượt vay.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, đây là nhóm tội phạm có tổ chức do người nước ngoài cấu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Hoạt động xuyên quốc gia thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đang củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra.
Xác định làm rõ vai trò của tất cả đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Bắt Phó Chủ tịch thành phố Long Xuyên Đào Văn Ngọc.
Ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch thành phố Long Xuyên.
Cùng ngày, công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Ngọc.
Bị can Ngọc bị khởi tố, bắt tạm giam vì có liên quan vụ án vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khi nhà nước thu hồi đất xảy ra trên địa bàn thành phố.
Liên quan vụ án này, trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Bảo Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Trước đó, trong quá trình điều tra vụ án ông Võ Văn Trung, Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Đã mất, làm giả hồ sơ để được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất các lô nền tái định cư.
Công an tỉnh An Giang đã triệu tập 15 người.
Trong đó, có hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố là bị can Ngọc và Sinh.
10 người thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Long Xuyên.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố, bắt tạm giam 5 người.
Gồm hai phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên và Nguyễn Thanh Phong.
Cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp, Nguyễn Thiện Thanh.
Cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố; Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2019, ông Trung đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc.
Và Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất cho 5 hộ dân.
Những hộ dân này lần lượt là Nguyễn Văn Cương, ngụ tỉnh Tiền Giang, Nguyễn Văn Tiếp.
Nguyễn Văn Núp, Nguyễn Tấn Tài và Trần Thị Hồng Hoa, cùng ngụ tỉnh An Giang.
Sau khi đã cấp giấy chứng nhận, ông Trung đã bán hai thửa đất do Cương và Tiếp đứng tên cho Lê Văn Phong.
ngụ thành phố Long Xuyên với giá 7,2 tỷ đồng.
Sau đó, Phong bán lại cả hai thửa đất này cho người khác với giá là 11,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang xác định cả năm thửa đất nêu trên do những người có thẩm quyền, trách nhiệm đã tham mưu.
Duyệt cấp không đúng đối tượng được bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Từ đó, công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bắt giam 30 thanh thiếu niên gây náo loạn trên đường phố.
Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, Đà Nẵng cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và bắt giam nhóm thanh thiếu niên để điều tra về các hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra, ngày 15 tháng 1, Phạm Đình Trưởng, 15 tuổi, trú phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Liên lạc rủ một số thanh niên.
Trong xóm ga tìm nhóm Cu Minh ở quận Sơn Trà, Đà Nẵng để đánh.
Đến khoảng giờ ngày 16 tháng 1, Trường cùng thanh thiếu niên trong nhóm xóm ga mang theo dao phóng lợn và một số hung khí tự chế khác.
Như vỏ chai thủy tinh, tập trung tại các khu vực gần ngã tư Vương Thừa Vũ, Ngô Quyền để chuẩn bị đánh nhau.
Sau khi tập trung khoảng hơn 30 người, nhóm trưởng chạy cả chục xe máy cầm hung khí để tìm nhóm cô Minh.
Quá trình di chuyển, nhóm này bấm còi, nẹt pô, vượt đèn đỏ, lạng lách đánh võng gây náo loạn phố phường.
Nhóm này chạy xe máy đi qua nhiều tuyến đường ở các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu, thế nhưng không tìm được nhóm cô Minh nên đã kéo về đường Nguyễn Hoàng Châu, quận Hải Châu.
Vừa quay lại đường Nguyễn Hoàng thì thấy một nhóm thanh niên khoảng 10 người đi trên 5 xe máy theo chiều ngược, nghĩ đó là nhóm Cu Minh, thế nên nhóm trưởng đã đuổi đánh.
Khi bị đuổi đánh, nhóm thanh niên đã chạy đến bùng binh Nguyễn Văn Linh, Hoàng Diệu thì tách ra nhiều hướng để thoát thân.
Lúc này, NVHN, 19 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam chạy xe chở NHT, 18 tuổi, chú thành phố Đà Nẵng, bị một số thành viên nhóm Xóm Ga dùng chai thủy tinh ném và chặn lại trên đường ông Ích Khiêm.
Lập tức, nhóm xóm gai lao vào chém T bị thương, còn N bị đánh nhưng may mắn trốn thoát. Theo kết luận giám định thương tích, T bị thương tích 22.
Nhận tin báo, lãnh đạo công an quận Hải Châu đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an các đơn vị, địa phương xác minh, truy tìm và làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam Phạm Đình Trường, người cầm đầu.
Tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, Công an quận Hải Châu khởi tố, bắt giam Trần Quang Hùng, 20 tuổi, trú phường An Khê, quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Lê Nguyễn Tấn Trường, 20 tuổi, chú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu. Nguyễn Bảo Châu, 17 tuổi, chú thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phan Tuấn Hải, 17 tuổi, chú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu. Nguyễn Đắc Huy, 25 tuổi, chú phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Cơ quan công an cũng khởi tố nhưng cho tại ngoại để phục vụ điều tra đối với Lê Nguyễn Thảo Vi, 24 tuổi, vợ Nguyễn Đắc Huy, cùng trú phường Tân Chính vì đang nuôi con nhỏ.
Hiện vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ, xử lý những người liên quan.
Nướng vào cờ bạc 1,4 tỷ tiền tham ô.
Ngày 25 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Huy Phước, 41 tuổi, quận Cẩm Lệ, về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, Phước là nhân viên bán hàng của công ty chuyên phân phối dầu nhớt xe mô tô, ô tô với nhiệm vụ đưa hàng đi bán và thu tiền hàng.
Theo quy định của công ty, nhân viên bán hàng phải tự kiểm tra hàng tồn kho trên xe ô tô tải do mình quản lý với tần suất 7 ngày một lần và báo về kế toán.
Từ đó, Phước sẽ kiểm kê số hàng hóa còn lại được bảo quản trong ô tô tải và dùng mẫu phiếu giao hàng của công ty và ghi số lượng hàng hóa tồn kho giao kế toán để theo dõi.
Quá trình làm việc, từ tháng 2 năm 2022 đến tháng
Hai năm 2022, Phước đã có hành vi tham ô tài sản của công ty bằng nhiều thủ đoạn.
Đối với sổ theo dõi bán hàng, công ty giao cho Phước để ghi chép số liệu bán hàng, thanh toán của khách hàng.
Phước đã ghi đúng nội dung mua bán, số công nợ và tiền thanh toán, cho khách hàng ký xác nhận vào sổ theo dõi, rồi Phước tự cất giữ mà không đưa về công ty.
Phước lại sử dụng một sổ theo dõi bán hàng khác, cùng mẫu với công ty, rồi tự ghi số liệu bán hàng và ghi nợ là khách hàng chưa thanh toán nhưng thực tế khách hàng đã thanh toán hết.
Hoặc thanh toán một phần. Phước giả chữ ký khách hàng ký vào rồi đưa về công ty nhằm che giấu hành vi để tham ô gần 319 triệu đồng của 16 cửa hàng.
Thủ đoạn thứ hai, Phước sẽ nhận thanh toán của khách hàng, thế nhưng không ghi vào sổ theo dõi bán hàng hoặc ghi số tiền khách trả ít hơn.
Phước giả chữ ký khách hàng hoặc không cho khách hàng ký xác nhận để tham ô gần 559 triệu đồng từ 41 cửa hàng.
Tổng số tiền Phước tham ô được xác định là hơn 1,4 tỷ đồng.
Khai nhận tại tòa, Phước nói số tiền này đã được đưa.
Đi đánh bạc qua mạng và thua hết. Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Huy Phước 16 năm tù về tội tham ô tài sản.